Chỉ cách đây vài hôm, những thân cây chôm chôm này vẫn còn đang vươn mình đón nắng gió của xứ miệt vườn Châu Thành, Bến Tre.
Thì giờ đây chúng đã nằm im lìm trên nền đất với những vết cắt còn tươi màu máu.
Chưa bao giờ việc đốn bỏ những vườn chôm chôm lại diễn ra ồ ạt như thế này.
Năm công đất, nơi gần 100 gốc chôm chôm nhà ông Hùng đã hút nhựa sống để dâng trái ngọt cho đời suốt 3 thập kỷ.
Giờ không còn dung dưỡng cho chúng trong mùa khô này nữa.
Đất Tân Phú giờ đã quá mặn mòi, khiến chúng xơ xác kiệt quệ.
Chúng đã đi hết vòng đời ý nghĩa của mình khi cùng con người gồng mình chịu hạn mặn.
Nhưng cuối cùng vẫn để lại những nỗi sầu.
Chôm chôm cho những người đã dày công chăm bẵm và ký thác một phần tâm hồn máu thịt của mình trong những vòm lá xanh xưa.
Do cái hạn và mặn kéo dài, do đó cây trái thì nó chết rất là nhiều.
Riêng là ngay chỗ bản thân gia đình của tôi thì có trồng chôm chôm và sầu riêng.
Nhưng mà sầu riêng thì cũng hư nhưng mà có thể phục hồi được một vài năm.
Còn về chôm chôm thì.
Nó khoảng trên dưới 30 năm tuổi thì nó hư hết.
Tôi hiện đang cưa đốn bỏ, nhưng mà mấy ngày nay là kêu mấy người mua củi tới để cưa bán củi mà tôi cũng không dám ra vườn nữa.
Bởi vì nó thì coi như nó sống với tôi, đồng hành với tôi khoảng trên dưới 30 năm rồi.
Mà giờ đốn bỏ thì rất tiếc, rất là đau, rất là xót.
Với tình hình mặn như thế này thì mình mua nước thì mình lỗ.
Mình lỗ rất nhiều, cho nên là mình bỏ luôn, nông dân bỏ.
Nói chung là chôm chôm thì em bán củi được thì khoảng 230 một khối, nhưng mà nó cũng chỉ đủ trang trải phần nào thôi.
Còn nói về chuyển đổi cây như thế này thì không có đủ vô đâu hết.
Tuổi đời của Vinh, con trai út ông Hùng.
Cũng bằng đúng với tuổi của những gốc chôm chôm này.
Những người nông dân thế hệ trẻ có điều kiện tiếp xúc và áp dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật như Vinh.
Mặc dù không chùn bước, không dễ gì để từ bỏ một mảng ký ức tươi đẹp trong cuộc đời mình.
Và đã có lúc chấp nhận mua nước ngọt xà lan với giá 170.000 đồng một khối.
Với tổng chi phí lên tới hàng chục triệu đồng để cứu vườn chôm chôm.
Song cuối cùng chúng vẫn gục ngã trước hạn mặn.
Ta dùng phân hữu cơ.
Là chủ yếu, coi như hồi xưa, hồi trước kia thì dùng hóa học.
Nhưng hiện khoảng vài năm ba năm nay thì người ta dùng hữu cơ là đi trước đi tiên đầu tiên.
Để mình giữ ẩm, giữ rốc cho cái cây nó được cái độ ẩm, nó không bị khô hạn.
Nhưng mà hạn lâu quá thì cũng bó tay thôi, thua thua thôi chứ không chịu nổi.
Cách vườn chôm chôm nhà anh Vinh chừng 150 mét.
Vườn chôm chôm hơn 20 năm tuổi của nhà chị Hạnh cũng đang rền vang tiếng cưa máy khô khốc.
Âm thanh ám ảnh này như xuyên thẳng vào trái tim.
Ghim thẳng vào trí óc của những người nông dân sống phụ thuộc hoàn toàn vào mùa vụ bấp bênh.
Năm được, năm mất vì sự biến đổi của khí hậu.
Và tác động của con người làm thay đổi quy luật tự nhiên những năm qua.
Những mảng ghép của quá khứ, hiện tại và tương lai đang đổ dồn xuống dưới chân.
Để lộ những khoảng trống không biết đến bao giờ mới có thể bù đắp.
Nó chất ngất những nỗi lo chưa có lời giải của những người nông dân như chị Hạnh.
Cây mới vậy lận cho nó cải tạo lại chứ mà không biết cái độ mặn nó không biết sao. Năm tới có giờ ấy là được hay là không.
Vợ có miếng này còn đỡ rồi, nhiều đốn nhiều miếng còn dữ hơn nữa rồi.
Nó tụ lũ luôn.
Nó không còn miếng lá nữa.
Trồng chuối, trồng này kia rồi chen vô.
Trồng đại vô chen vô rồi coi nó.
Cây nào sống được sống.
Ở ấp Tân Bắc, rất nhiều hộ nông dân đã buông xuôi.
Vì giá chôm chôm rẻ mạt đến nỗi.
Không đủ trả tiền công hái trái, bỏ vườn trước cơn khát nước ngọt lịch sử.
Như ông Ba Hùng đã lựa chọn.
Xác định không thể cứu vãn khi chứng kiến nhiều chủ vườn bỏ hàng trăm.
Thậm chí cả tỷ đồng để mua nước ngọt.
Hòng duy trì sự sống cho cây qua mùa khô năm nay.
Nhưng trời không chiều lòng người.

ông ba hùng nói không đủ trả tiền công hái trái bỏ vườn trước cơn khát nước ngọt lịch sử như ông ba hùng đã lựa chọn
Nhưng cuối cùng, cái lý cùn của lão nông ở cái tuổi thất thập cổ lai hy này.
Lại có những điểm cần phải suy ngẫm.
Cái này coi như là tôi bỏ, tôi không tưới, không dùng nước gì hết.
Tại vì lom chôm mà nó kỵ nước mặn, độ mặn với độ phèn.
Thành ra giờ để nó chết nhiêu chết, nó còn nhiêu còn, tôi bỏ thí luôn.
Ở đây là tôi biết có Thoại bên Bãi Dinh, bên Mỹ Phú là tưới nhiều nhất, tại nó vườn 4 mẫu mấy á.
Khoảng 1 tỷ mấy đó, 1 tỷ 1, 1 tỷ 2 gì đó.
Không có tiền mua mỗi một xà lan 3, 4 năm khối một lần 18, 20 triệu.
Vì đầu mùa chúng tôi mua nước khoảng 170.000 một khối nước để tưới.
Mà tưới thí dụ một khối nước thì một ngày tưới chắc chừng công cũng xong thôi.
Mà chưa chắc gì ướt nữa. Thành ra giờ cây nó hư, nó suy hết.
Ở đây thì nói chung nhà nước cũng có cái biện pháp để mà trữ nước ngọt.
Nhưng mà tôi nghĩ chắc cũng chưa đủ.
Mà lại chậm nữa.
Bây giờ đã bà con bị khô hạn quá trời rồi, cây chết nữa.
Mà giờ nói công trình làm mà biết chừng nào làm.
Năm nay, những người thợ đốt than được mùa vì gỗ chôm chôm chắc và nguồn cung khá nhiều.
Niềm vui của những người thợ đốt than lại là nỗi đau của những chủ vườn chôm chôm tại huyện Châu Thành như ông Hùng, bà Hạnh.
Sinh kế của người này mất đi lại mở ra con đường sống cho những người dân khác.
Vòng tuần hoàn của cuộc sống chưa bao giờ mất đi.
Cũng như cây chôm chôm, có nỗi sầu hạn mặn.
Nhưng chắc chắn sẽ không bao giờ làm chùn bước được những người nông dân Nam Bộ trong suốt chiều dài lịch sử của vùng đất này.
Bây giờ và mãi về sau.